Tiếp ông Ko Dong Chin, Tổng Giám đốc điều hành tập đoàn Samsung Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao việc các nhà đầu tư Hàn Quốc, đặc biệt là tập đoàn Samsung trong nhiều năm qua, luôn duy trì vị trí là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam, đóng góp tích cực cho phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác đối tác chiến lược hai nước. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng thành công của tập đoàn nhân dịp kỷ niệm 10 năm thành lập Samsung Điện tử Việt Nam đầu tiên tại Bắc Ninh, nhấn mạnh chính phủ Việt Nam ủng hộ tập đoàn tiếp tục mở rộng đầu tư tại Việt Nam mang tính chiến lược, không chỉ trong lĩnh vực lắp ráp.

Cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian đón tiếp, bày tỏ sự cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành địa phương của Việt Nam ủng hộ việc đầu tư, kinh doanh của tập đoàn tại Việt Nam.
Ông mong muốn và nỗ lực đưa Việt Nam trở thành trung tâm của thế giới về sản xuất thiết bị mạng, kết nối Internet vạn vật.
Samsung cũng mong muốn đóng góp vào quá trình đào tạo và phát triển nguồn nhân lực trẻ cho Việt Nam, đóng góp nhiều hơn nữa cho sự phát triển của các doanh nghiệp Việt Nam.
Samsung mong đồng hành cùng sự phát triển của Việt Nam.